Sáng nay mùng 1 tháng 5 tại Hải Phòng, cầu Vũ Yên 1, cây cầu đường bộ 4 làn xe dài hơn 600 mét.
Bắc qua hai bờ của sông Ruột Lợn, một nhánh sông Cấm, kết nối khu đô thị công nghiệp dịch vụ.
VSIP Hải Phòng với đảo Vũ Yên đã được hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Cầu Vũ Yên 1 có tổng chiều dài 636 m, kết cấu 4 làn đường, được trang bị hệ thống chiếu sáng.
Bằng đèn led hiện đại. Cầu được thiết kế và thi công xà mũ trụ mở rộng.
Sử dụng cáp dự ứng lực theo phương dọc cầu cho trụ chữ V để vượt nhịp dài nhất.
Đáp ứng khổ thông thuyền sông cấp 3. Cầu được khởi công xây dựng tháng 10 năm 2017 và hoàn thành.
Đúng dịp kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước và ngày quốc tế.
Lao động mùng 1 tháng 5, sau 6 tháng thi công khẩn trương. Cùng với việc thi công cầu Vũ Yên 1.
Công ty trách nhiệm hữu hạn VSIP Hải Phòng cũng khẩn trương thi công đường vào cầu Vũ Yên 1.
Hệ thống cầu và đường góp phần tạo.
Sự kết nối, hoàn chỉnh mạng lưới giao thông theo quy hoạch.
Tạo đà thúc đẩy phát triển khu vực đảo Phú Yên, huyện Thủy Nguyên và thành phố Hải Phòng.